Hôm nay, Công an tỉnh Bắc Giang cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Vũ Thị Hương Duyên, 47 tuổi.
Trưởng phòng Tài chính Kế hoạch huyện Lục Nam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án này, bà Nguyễn Thị Bích Liên, 56 tuổi, là cán bộ phòng tài chính kế hoạch huyện Lục Nam.
Bị khởi tố về tội danh trên nhưng được cho tại ngoại.
Đây là diễn biến mới khi mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu thiết bị giáo dục gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Theo cơ quan công an, các bị can trong vụ án đã có hành vi thông đồng, chia nhỏ dự án, gói thầu để chỉ định thầu.
Họ còn lập chứng từ mua bán hàng hóa lòng vòng để đẩy giá thiết bị giáo dục cao gấp 2 đến 3 lần.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Hàng hóa mua sắm trong các gói thầu chủ yếu là đồ điện tử.
Có nguồn gốc nhập khẩu nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 7 bị can và thu hồi số tiền 1,3 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định bà Vũ Thị Hương Duyên và Nguyễn Thị Bích Liên.
Có vai trò đồng phạm giúp sức cho.